Hiện nay cả nước ta có trên 5.000 làng nghề, đó là nơi lưu giữ kho tàng di sản văn hóa vật thể và phi vật thể vô cùng phong phú.
Nơi biểu hiện cụ thể, sinh động bản sắc văn hóa của dân tộc các vùng miền.
Do vậy, cần thiết phải xây dựng các bảo tàng làng nghề nhằm góp phần giới thiệu, diễn giải và bảo tồn các loại hình di sản văn hóa.
Ở nước ta hiện có gần 200 bảo tàng tư nhân và bảo tàng nhà nước, nhưng số bảo tàng thực sự hoạt động có hiệu quả lại rất ít.
Thực trạng này đòi hỏi phải có sự thay đổi mạnh mẽ về cách làm bảo tàng để phù hợp với cuộc sống hiện đại và nhu cầu ngày càng đa dạng của công chúng.
Hội thảo giới thiệu về những vấn đề liên quan tới tồn tại, bảo tồn và phát triển các làng nghề Việt Nam.
Trong đó có thực trạng và nhu cầu phát triển bảo tàng tư nhân, ứng dụng mỹ thuật sản phẩm làng nghề Việt Nam trong thời đại 4.0.
Tùy vào sự phát triển đa dạng của làng nghề mà việc hình thành và xây dựng các bảo tàng ở làng nghề cũng sẽ khác nhau.
Tuy nhiên thực tế, các bảo tàng làng nghề hiện còn rất ít về số lượng và chất lượng, chưa đủ để giữ chân du khách.